Bộ Tài chính vừa thông báo danh sách doanh nghiệp đăng ký giá kê khai giá tại Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Theo đó có 104 doanh nghiệp đăng ký giá và 199 doanh nghiệp kê khai giá tại Bộ Tài chính.
Trường hợp các doanh nghiệp đang thực hiện đăng ký giá, kê khai giá hàng hóa dịch vụ theo thông báo này tại Bộ Tài chính.
Cụ thể là tại Cục Quản lý giá mà kinh doanh hàng hóa dịch vụ khác thuộc danh mục phải thực hiện đăng ký giá.
Kê khai giá theo quy định của pháp luật về giá nhưng chưa thực hiện đăng ký giá, kê khai giá mặt.
Hàng đó tại Bộ Tài chính thì phải thực hiện đăng ký giá, kê khai giá mặt hàng này về Cục Quản lý giá.
Khi doanh nghiệp thuộc danh sách tại thông báo này thay đổi tên, loại hình kinh doanh hoặc địa chỉ doanh nghiệp.
Thì phải gửi thông báo về thay đổi này đến Cục Quản lý giá trong vòng 15 ngày làm việc kể từ ngày thay đổi.
Đồng thời, doanh nghiệp tiếp tục thực hiện đăng ký giá, kê khai giá theo quy định.
Như vậy có 303 doanh nghiệp phải kê khai giá, đăng ký giá tại Bộ Tài chính.
thông báo này có hiệu lực kể từ ngày hai mươi tháng chín năm hai nghìn mười tám
Thay thế thông báo số 821 TB BTC ngày 24 tháng 10 năm 2017.
Thanh khoản thị trường liên ngân hàng bất ngờ tăng trong tuần qua, kéo lãi suất giảm đáng kể.
Trong đó lãi suất qua đêm giảm mạnh 145 điểm cơ bản từ 4,2% xuống 2,75%.
Lần đầu tiên xuống dưới mức 3% trong hơn một tháng và kéo chênh lệch lãi suất Việt Nam đồng đô la Mỹ giảm từ 220 xuống 75 điểm cơ bản.
Báo cáo tiền tệ tuần qua của SSI Retail Research.
Cho biết, dấu hiệu thanh khoản dồi dào còn thể hiện trên thị trường mở.
Ngân hàng Nhà nước đã phát hành tín phiếu trở lại sau một tuần tạm nghỉ với tổng giá trị phát hành trong tuần là 4.500 tỷ đồng.
Cho hai kỳ hạn 7 và 28 ngày. Đây là giá trị phát hành cao nhất trong 6 tuần trở lại đây.
Ở chiều ngược lại, khối lượng tín phiếu đáo hạn là 2 tỷ đồng.
Với hoạt động OMO thị trường mở, có 330 tỷ đồng OMO được cho vay ra.
Trong khi khối lượng OMO đáo hạn là 7.349 tỷ đồng.
Như vậy tính chung cả tuần, Ngân hàng Nhà nước đã hút dòng 9.519 tỷ đồng ra khỏi hệ thống ngân hàng.
Theo Nghị định 119/2018 NDCP, Tổng cục Thuế sẽ cung cấp dịch vụ hóa đơn điện tử có mã của cơ quan thuế.
Không thu tiền đối với các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ cá nhân kinh doanh thuộc một số trường hợp.
Nghị định 119 quy định cụ thể về các trường hợp được Tổng cục Thuế cung cấp dịch vụ hóa đơn điện tử có mã của cơ quan thuế.
Không thu tiền bao gồm doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo theo quy định của pháp luật.
Và hộ cá nhân kinh doanh chuyển đổi thành doanh nghiệp trong 12 tháng kể từ khi thành lập doanh nghiệp.
Hộ cá nhân kinh doanh, riêng hộ cá nhân kinh doanh có doanh thu trước liền kề từ 3 tỷ đồng trở lên.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, lâm nghiệp, công nghiệp, xây dựng hoặc có doanh thu năm trước liền kề từ 10 tỷ đồng trở lên.
Trong lĩnh vực thương mại, dịch vụ, doanh nghiệp nhỏ và vừa khác theo đề nghị của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương và quy định của Bộ Tài chính trừ doanh nghiệp hoạt động tại khu kinh tế.
Khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Nghị định 119 được Chính phủ ban hành ngày 12 tháng 9 năm 2018 sẽ có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 11 năm 2018.
Trong phiên giao dịch giữa tuần qua, giá dầu thế giới giảm sâu, đẩy giá dầu Brent rời khỏi mức cao nhất 4 tháng.
Những rủi ro bắt nguồn từ sự bất ổn tại một số thị trường mới nổi và tình hình căng thẳng thương mại toàn cầu.
Đang đe dọa triển vọng về nhu cầu dầu mỏ.
Kết thúc phiên này, tại thị trường New York, giá dầu ngọt nhẹ giảm 1,78 đô la Mỹ, tương đương với 2,5% xuống 68,59 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi đó, tại thị trường London, giá dầu Brent biển Bắc cũng hạ 1,56 đô la Mỹ, tương đương với 2% xuống 78,18 đô la Mỹ một thùng.
Rời khỏi mức cao nhất kể từ ngày 22 tháng 5, xác lập trong phiên trước đó.
Hai loại dầu này đều chứng kiến mức giảm theo ngày mạnh nhất trong gần một tháng.
Cơ quan năng lượng quốc tế cảnh báo rằng mặc dù thị trường dầu mỏ bị thắt chặt ở thời điểm hiện tại.
Và nhu cầu tiêu thụ dầu mỏ của thế giới có thể đạt mức 100 triệu thùng một ngày trong 3 tháng tới.
Song những rủi ro từ kinh tế toàn cầu vẫn rình rập thị trường năng lượng.
Singapore sẽ chính thức thống nhất hệ thống QR duy nhất có tên Singapore Quick Response Code trong thanh toán kể từ đầu năm 2020.
Và đây sẽ là hệ thống mã QR thống nhất đầu tiên trên thế giới.
Nhằm giúp đơn giản hóa thanh toán điện tử cho cả người tiêu dùng và doanh nghiệp.
Sự kiện này đánh dấu bước mới nhất trong nỗ lực của chính phủ Singapore trong việc hạn chế thanh toán không dùng tiền mặt.
Điểm ưu việt của SGQR là tối ưu hóa số lượng các chương trình thanh toán điện tử mà nó chứa bằng cách nâng cao hiệu quả xử lý dữ liệu liên quan đến thương nhân.
Xây dựng trên các thông số mã QR được sử dụng trên phạm vi quốc tế. Trước mắt khoảng 19.000 mã QR sẽ được thay thế bằng nhãn SGQR.
Từ cuối tháng 9 năm 2018 với hơn 1.000 điểm bán hàng ở các khu thương mại trung tâm.
Việc thay thế dự kiến sẽ hoàn tất vào cuối năm nay để chính thức thống nhất kể từ đầu năm 2020.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính coi công tác cải cách thể chế là nhiệm vụ trọng tâm.
Việc nghiên cứu xây dựng văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực tài chính đã đáp ứng yêu cầu tiến độ và nội dung.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, kịp thời giải quyết những vấn đề lớn phát sinh trong điều kiện khó khăn của nền kinh tế.
Cụ thể, tại hội nghị công bố báo cáo chỉ số đánh giá chi phí tuân thủ thủ tục hành chính năm hai nghìn mười chín.
Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính của chính phủ đã công bố báo cáo đánh giá nhóm thủ tục hành chính thuế đứng thứ nhất.
Nhóm thủ tục hành chính hải quan đứng thứ ba trong 8 nhóm thủ tục hành chính được đưa vào đánh giá.
Theo khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, có đến 71% người nộp thuế được hỏi hài lòng với kết quả cải cách của cơ quan thuế trong những năm qua.
Nếu không có việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin và đặc biệt là không triển khai các dịch vụ thuế điện tử.
Thì trong cái bối cảnh mà số lượng doanh nghiệp, số người nộp thuế ngày càng tăng, rồi là biên chế của ngành thuế thì lại giảm.
Thì chúng tôi không thể đảm bảo được công việc.
Thì đấy là cái mà hiệu quả đầu.
Tiên. Bây giờ chúng tôi nghĩ rằng sẽ không thể tưởng tượng được câu chuyện là đến ngày 19.
Tức là thời hạn cuối cùng của kê khai mà doanh nghiệp lại rồng rắn lên mây xếp hàng đến cơ quan thuế nộp thì chắc chắn không thể xử lý được.
Công tác cải cách thủ tục hành chính được đẩy mạnh.
Bộ Tài chính xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật có quy định thủ tục hành chính theo hướng kiểm soát chặt chẽ việc ban hành thủ tục hành chính.
Đánh giá tác động thủ tục hành chính đầy đủ kết hợp với nghiên cứu cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Chú trọng đối với lĩnh vực thuế, hải quan, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trong quá trình thực hiện.
Đến nay, Bộ Tài chính đã bước đầu ứng dụng nhiều công nghệ mới là công nghệ lõi của cách mạng công nghiệp 4.
Gồm công nghệ di động, công nghệ phân tích dữ liệu lớn, công nghệ điện toán đám mây và công nghệ bảo mật trong thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Nâng cao năng lực quản trị công.
Đây cũng là giải pháp nhằm tạo điều kiện cho người dân và doanh nghiệp dễ dàng, bình đẳng trong tiếp cận. Trước mắt ấy, thì là tập trung hoàn thành việc triển khai xây dựng kiến trúc chính phủ điện tử của Bộ Tài chính, xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về tài chính trên nền tảng của công nghệ dữ liệu lớn, đảm bảo cái sự kết nối, tích hợp, chia sẻ thông tin giữa Bộ Tài chính với các bộ ngành khác, cũng như là tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trong.
Cùng với đó, Bộ Tài chính đã tổ chức kiểm tra công tác cải cách hành chính đối với 38 đơn vị trong ngành tài chính.
Chú trọng kiểm tra công tác giải quyết thủ tục hành chính cho người dân, doanh nghiệp trong lĩnh vực thuế, hải quan và kho bạc.
Về cải cách thể chế, Bộ Tài chính đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2018, Bộ Tài chính đã chủ trì soạn thảo trình Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua hai luật, hai nghị quyết về công tác cải cách thủ tục hành chính.
Đến nay, Bộ Tài chính đã sửa đổi đơn giản hóa 141 thủ tục hành chính và bãi bỏ 20 thủ tục hành chính.
Đồng thời, Bộ Tài chính cũng đã đề xuất cắt giảm đơn giản hóa 190 trên 370 điều kiện kinh doanh.
Thuộc phạm vi chức năng quản lý của Bộ Tài chính, đạt 51,4% theo yêu cầu của Chính phủ.
Thủ tục hành chính trong lĩnh vực tài chính thì hiện nay chúng tôi là 961 cái thủ tục.
Nếu tính theo chuẩn OECD đấy thì nó khoảng độ 900.
Như vậy là cái việc.
Đầu tiên là trong vòng năm nay và 6 tháng đầu năm tới thì phải giảm tối thiểu 61 cái thủ tục nữa.
Trên cơ sở 900 cái còn ấy thì làm sao ấy mà đưa cái tỷ lệ 54% hiện nay, giảm cái tỷ lệ 54%.
Vẫn cái bộ 1 và 2 đấy thì làm sao xuống 10% trong vòng khoảng độ 3 năm tới.
Với những kết quả trên đã được xã hội và cộng đồng người dân và doanh nghiệp đánh giá cao.
Cụ thể, theo báo cáo môi trường kinh doanh Doing Business năm hai nghìn mười chín.
Được Ngân hàng Thế giới công bố năm 2017, chỉ số nộp thuế đã có sự cải thiện ngoạn mục với 81 bậc.
Từ thứ 167 lên vị trí 86 trên 190 nền kinh tế, góp phần đưa môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Từ vị trí 82 lên vị trí 68 trên 190 nền kinh tế, cải thiện 14 bậc so với năm 2000.
Thực hiện tinh giảm biên chế, kiện toàn chức năng nhiệm vụ.
Của các đơn vị sắp xếp lại tổ chức bộ máy, hoàn thiện bản mô tả công việc và khung năng lực chung của từng vị trí.
Là những công việc mà ngành hải quan đã được triển khai để tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính.
Gắn với sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu quả, hiệu lực.
Để giúp quý vị có những góc nhìn khách quan về vấn đề này.
Chuyên mục Tài chính Ngân hàng đã có cuộc trao đổi với bà Phạm Thị Thu Hương.
Phó Vụ trưởng Vụ Tổ chức Cán bộ Tổng cục Hải quan.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Được biết, việc kiện toàn bộ máy, tổ chức sắp xếp lại các tổ đội.
Theo hướng tinh gọn đáp ứng nhu cầu hiện đại hóa hải quan.
Công tác rà soát sắp xếp bộ máy của ngành hải quan đã được tiến hành như thế nào?
Thời gian qua, Tổng cục Hải quan đã chủ động rà soát và chỉ đạo các đơn vị.
Tiến hành sắp xếp tổ chức bộ máy theo hướng tinh gọn, hiệu quả ở trên cả ba cấp.
Đối với cấp Tổng cục Hải quan thì chúng tôi đã rà soát các chức năng nhiệm vụ.
Của các đơn vị vụ cục và của Tổng cục và trình Bộ Tài chính và trình Thủ tướng Chính phủ.
Thì đã ban hành quyết định số 65 quy định cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Và cơ cấu tổ chức của Tổng cục Hải quan.
Qua đó thì chúng tôi đã rà soát lại toàn bộ chức năng nhiệm vụ của Tổng cục.
Các vụ cục để tránh cái sự chồng chéo đối với cả các đơn vị khác thuộc Bộ Tài chính.
Phù hợp với cái quản lý tập trung của hệ thống VinApp VSIP.
Tiếp theo thì đối với cả các cơ quan tham mưu thuộc Cục Hải quan tỉnh, thành phố.
Thì chúng tôi đã giảm được 37 cấp phòng và đơn vị tương đương thuộc cơ quan tham mưu.
Đối với cấp chi cục.
Trong 6 tháng đầu năm năm 2018 vừa rồi thì chúng tôi đã tiến hành rà soát lại.
Toàn bộ cái cấp tổ đội thuộc Chi cục Hải quan trong toàn ngành.
Và kết quả là đã giảm được 239 cấp tổ đội trong toàn ngành.
Vậy việc sắp xếp tổ chức lại bộ máy của hải quan có được triển khai?
Gắn với đổi mới về phương thức lãnh đạo, điều hành và việc ra soát.
Chức năng nhiệm vụ của các đơn vị phù hợp với điều kiện thực tế.
Của từng địa bàn quản lý không thưa?
Việc mà tinh gọn tổ chức bộ máy đấy chúng tôi còn gắn với cả cái sự đổi mới.
Cải cách hiện đại hóa hải quan, đổi mới cái phương thức quản lý.
Quản lý trước đây chúng tôi quản lý từ tiền kiểm thế rồi chuyển sang hậu kiểm.
Và bây giờ chúng tôi quản lý tập trung hệ thống dữ liệu trên tổng cục.
Xử lý cho toàn ngành.
Đó cũng là một trong những cái đòi hỏi và một căn cứ mà chúng tôi gắn vào.
Để chúng tôi triển khai cái việc rà soát, sắp xếp lại cái tổ chức bộ máy.
Và ngoài ra thì một cái điều rất quan trọng là khi sắp xếp lại tổ chức bộ máy.
Thì chúng ta cũng cần phải thay đổi cái phương thức lãnh đạo, phương thức quản lý.
Và phương thức thực hiện công việc để cho nó phù hợp.
Kết quả cuối cùng của việc tinh giản biên chế là nâng cao hiệu quả.
Làm việc của các dịch vụ công.
Vậy việc tinh giản biên chế sẽ tạo được cú hích như thế nào?
Trong việc cải thiện chất lượng dịch vụ công?
Khi mà chúng tôi nâng cao được cái chất lượng hoạt động của công chức hải quan.
Thì nó sẽ tạo đà và nó sẽ là cái tiền đề cho việc nâng cao cái chất lượng dịch vụ công.
Thứ nhất là vì cái biên chế giảm như thế cho nên chúng tôi đã phải.
Có những cái sắp xếp bố trí biên chế giữa các đơn vị cho nó phù hợp.
Bổ sung những cái biên chế cho những đơn vị họ thực sự là cần thiết.
Họ được tăng đầu mối hoặc là tăng công việc.
Thứ hai nữa là cũng chỉ đạo các đơn vị trong toàn ngành.
Bố trí sắp xếp cái biên chế mà được giao.
Đảm bảo là tiết kiệm, hiệu quả trong cái việc sử dụng biên chế.
Và tích cực cải tiến các cơ chế làm việc.
Cũng như là các phương thức giải quyết công việc.
Để đảm bảo nhanh chóng và hiệu quả.
Cùng với công tác tinh giản biên chế thì hoạt động đầu tư đổi mới công nghệ.
Cũng là một trọng tâm của ngành.
Hoạt động này đang được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao.
Quan điểm của bà như thế nào về vấn đề này?
Tôi cho rằng là cái việc tinh giản biên chế gắn với cái việc đầu tư đổi mới công nghệ.
Cũng của Tổng Hải quan là một cái hướng đi đúng.
Và cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu.
Mà Tổng cục Hải quan quan tâm trong thời gian vừa qua.
Ví dụ như là chương trình về thông quan điện tử VinAcVisit.
Ví dụ như là chương trình về một cửa quốc gia, một cửa ASEAN.
Ngoài ra thì ở các cảng biển, sân bay.
Thì chúng tôi cũng có ứng dụng các hệ thống quản lý hải quan tự động.
Và bên cạnh đó thì về trang thiết bị và phương tiện kỹ thuật.
Thì chúng tôi cũng đã đẩy mạnh và chủ động trang bị.
Các cái máy soi container về hàng hóa hành lý.
Cũng như là các hệ thống camera giám sát.
Rồi cái hệ thống, nhất là cái hệ thống giám sát trực tuyến.
Được trang bị từ trung ương đến cơ sở.
Thì đây cũng là một trong những cái mà.
Tổng cục Hải quan chú trọng để đầu tư.
Và để nâng cao cái chất lượng cũng như là.
Năng lực phục vụ của mình đối với cả cộng đồng doanh nghiệp.
Một lần nữa xin cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.